Hồ Chí Minh. Chiều nay tại buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Tư pháp Italia Andrea Orlando, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Chính phủ Việt Nam luôn ủng hộ, tạo điều kiện cho hợp tác giữa hai bộ tư pháp, góp phần tăng cường hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Italia.
Thủ tướng mong muốn hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác, thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ này trong thời gian tới như trao đổi kinh nghiệm về xây dựng thể chế, hợp tác đào tạo cán bộ tư pháp.
Thủ tướng đề nghị Italia tích cực thúc đẩy EU sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Bày tỏ vui mừng trước việc nhiều doanh nghiệp Italia đầu tư thành công ở Việt Nam, Thủ tướng nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam ủng hộ các doanh nghiệp Italia kinh doanh lâu dài và triển khai các dự án hiệu quả tại Việt Nam.
Hai bộ tư pháp sẽ ký bản ghi nhớ hợp tác, tạo nền tảng triển khai hiệu quả hợp tác trong lĩnh vực tư pháp, góp phần tăng cường quan hệ giữa hai nước.
Bộ trưởng Andrea Orlando bày tỏ và cho biết Italia quan tâm theo dõi các dự luật mà Quốc hội Việt Nam xem xét thông qua.
Ông Andrea Orlando cho rằng việc tăng cường hợp tác tư pháp sẽ tạo cơ sở thúc đẩy hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước.
Chính quyền và người dân Italia đều có thiện cảm đối với Việt Nam.
Và mong muốn đóng góp vào sự phát triển của Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch Thông tấn xã Prensa Latina, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Đảng và Nhà nước Việt Nam trước sau như một luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống đặc biệt giữa Việt Nam và Cuba.
Thủ tướng đánh giá, thời gian qua, hai cơ quan thông tấn của Việt Nam và Cuba là Thông tấn xã Việt Nam và Prensa Latina.
Đã có nhiều hoạt động hợp tác nghiệp vụ có hiệu quả trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập.
Trước đây và trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước ngày nay.
Thủ tướng mong muốn hai bên không ngừng đưa quan hệ hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu.
Tương xứng với tình đoàn kết, hữu nghị và hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba.
Thủ tướng đề nghị hai cơ quan thông tấn cần tăng cường ứng dụng và phát triển thành tựu khoa học công nghệ.
Nhất là công nghệ thông tin vào nghiệp vụ thông tấn báo chí, nỗ lực phấn đấu ngày càng xứng đáng với sự quan tâm và niềm tin cậy của Đảng, Nhà nước.
Thay mặt Thông tấn xã Prensa Latina, ông Luis Enrique González trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ những ấn tượng tốt đẹp, sâu sắc về đất nước và nhân dân Việt Nam và cho biết mặc dù cách xa về địa lý.
Nhưng mỗi lần sang Việt Nam, ông đều cảm thấy như được trở về nhà của mình.
Ông Luis Enrique González khẳng định Cuba luôn coi mối quan hệ giữa Prensa Latina và Thông tấn xã Việt Nam.
Như mối quan hệ chính trị, ngoại giao và tình hữu nghị đặc biệt.
Hiếm có giữa nhân dân hai nước.
Hàng năm, hai cơ quan thông tấn đều có các chuyến thăm cấp cao và trao đổi đoàn các cấp.
Nhằm thắt chặt và nâng cao quan hệ hợp tác vì mục tiêu nâng cao hiệu quả thông tin về tình hình mỗi nước.
Hai bên cũng thường xuyên hỗ trợ, hợp tác có hiệu quả trong công tác thông tin, tuyên truyền.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự lễ khai giảng năm học 2016-2017 của Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận.
Đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng, thành tích của thầy giáo, cô giáo, cán bộ, công nhân viên.
Và học viên Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã đạt được trong những năm qua.
và trong năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Trong năm học 2016 2017 phải nhận thức sâu sắc về thực trạng, thách thức đang đặt ra.
Đối với công tác giáo dục đào tạo nói chung và nhiệm vụ chính trị của học viện nói riêng.
Tiếp tục đổi mới đồng bộ các mặt công tác, đẩy mạnh công tác nghiên cứu lý luận.
Nghiên cứu khoa học về các vấn đề xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Đặc biệt quan tâm đào tạo, xây dựng đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, có trình độ năng lực chuyên môn nghiệp vụ cao.
Thời gian tới, học viện cần tập trung xây dựng những ngành học giúp hoàn thiện kiến thức.
Chuẩn đầu ra cho sinh viên những khóa đầu tiên, đặc biệt là trình độ về ngoại ngữ.
Tin học và các lĩnh vực kiến thức bổ trợ khác, nâng cấp và hoàn thiện hệ thống thư viện.
Tiếp tục tăng cường mở rộng quan hệ phối hợp với các cơ quan, đơn vị.
Các cơ sở đào tạo trong và ngoài lực lượng công an nhân dân để tranh thủ các nguồn lực.
Từng bước nâng cao chất lượng công tác giáo dục, đào tạo và xây dựng học viện ngày càng phát triển.
Tiếp tục kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, chiều nay các đại biểu Quốc hội thảo luận tại tổ.
Về dự án luật trợ giúp pháp lý sửa đổi và dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Cho ý kiến về dự án luật trợ giúp pháp lý sửa đổi, nhiều đại biểu cho rằng cần nâng cao chất lượng trợ giúp pháp lý.
Mặc dù trong những năm qua, công tác trợ giúp pháp lý đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Tuy nhiên, chất lượng dịch vụ trợ giúp pháp lý chưa được xã hội đánh giá cao, chưa ngang bằng với dịch vụ pháp lý.
Có thu phí do luật sư cung cấp, vì vậy cần phải tăng cường chất lượng trợ giúp pháp lý.
Cùng quan điểm trên, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng, đoàn đại biểu Quốc hội Bến Tre cho rằng nâng cao chất lượng trợ giúp pháp lý là điều cần thiết.
Không để cho người không đủ khả năng đứng trước tòa tham gia vào quá trình tố tụng, tham gia vào quá trình hòa giải hoặc tranh chấp.
Việc nâng cao cũng phải có lộ trình, bắt đầu từ nhận thức cho đến quan điểm đến hành động, đúng không?
Và chúng ta chuẩn bị cái bộ máy cũng như chuẩn bị cái nhân sự để đảm bảo là sau này.
Cái công tác trợ giúp pháp lý bằng cái kinh phí của nhà nước và bằng cái kinh phí xã hội hóa.
Nó phải thật sự là có hiệu quả.
Và người dân phải thực sự được hưởng cái chất lượng trợ giúp pháp lý tương xứng với lại cái mà mong muốn của Đảng và Nhà nước.
Cũng tại buổi thảo luận, không ít các đại biểu yêu cầu cơ quan soạn thảo luật phải ra soát lại đối tượng được trợ giúp pháp lý.
Bảo đảm hoạt động trợ giúp pháp lý được thực hiện hiệu quả, đúng đối tượng.
Trong buổi làm việc chiều nay, các đại biểu cũng đã cho ý kiến vào dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Khóa họp lần thứ 13 của Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Belarus về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật đã diễn ra tại Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh và Phó Thủ tướng Cộng hòa Belarus.
Tại khóa họp, Ủy ban đã đánh giá việc thực hiện biên bản khóa họp lần thứ 13 của Ủy ban Liên Chính phủ.
chương trình hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực kinh tế giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Trong đó, hai bên đã ghi nhận các kết quả đạt được trong hợp tác song phương về kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật trong thời gian qua.
Đồng thời xác định các khó khăn trở ngại ảnh hưởng tới sự phát triển hợp tác của hai nước và đề ra các biện pháp cụ thể.
Nhằm tăng cường hợp tác song phương trong thời gian tới.
Tại khóa họp, hai bên đã thống nhất sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực thương mại, đầu tư, công nghiệp, giao thông vận tải, giáo dục và đào tạo.
Đặc biệt, hai bên cũng chú trọng việc triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh Kinh tế Á Âu.
Cũng như Nghị định thư về hỗ trợ sản xuất phương tiện vận tải có động cơ trên lãnh thổ Việt Nam cũng vừa có hiệu lực ngày 5 tháng 10 vừa qua.
Sáng nay tại trụ sở Báo Nhân dân, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân đã có buổi tiếp ngài Jean Boloa, Đại sứ quán Haiti.
Hai bên đã có những trao đổi về việc tăng cường mối quan hệ tuyên truyền, thông tin trên báo chí về hai nước.
Tại buổi tiếp, đồng chí Lê Quốc Khánh nhiệt liệt chào mừng ngài Globalois, Đại sứ quán Haiti đã đến thăm làm việc tại báo Nhân dân.
Khẳng định đây là cơ hội để hai bên đẩy mạnh giao lưu, hợp tác tuyên truyền về báo chí, văn hóa, du lịch.
Trên tinh thần hiểu biết và trao đổi thông tin. Tiếp theo chương trình, cảnh sát biển cứu 10 ngư dân gặp nạn trên biển. Bạo lực giới ngăn cản sự tiến bộ của phụ nữ. Theo thông báo của Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Lúc 3 giờ ngày 26 tháng 10, tàu cá QNG 92312 TS bị gãy lắp máy thả trôi tại khu vực cách đông bắc bán đảo Sơn Trà 75 hải lý.
Các chiến sĩ vùng cảnh sát biển 2 đã nhanh chóng điều động tàu cảnh sát biển 2016, hải đội 202 đang thực hiện nhiệm vụ trên biển cơ động đến cứu nạn.
Sau gần 3 giờ tìm kiếm trên biển, vào lúc 11 giờ 45 phút cùng ngày, tàu cảnh sát biển 2016 đã đến vị trí và tiếp cận được tàu cá bị nạn.
Trên tàu có 10 ngư dân.
Ông Huỳnh Tấn Điệp, quê quán Tân Mỹ.
Nghĩa An, Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Các cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 2016 đã kịp thời thăm hỏi, động viên, ổn định tư tưởng cho các ngư dân trên tàu bị nạn.
Đồng thời tổ chức công tác chuẩn bị và tiến hành lai kéo tàu bị nạn về Vịnh Đà Nẵng.
Đúng 8 giờ ngày 27 tháng 10 năm 2016, tàu Cảnh sát biển 2016 đã lai kéo tàu cá QNG 92312 TS về quân cảng vùng 3 Hải quân.
Làm thủ tục bàn giao cho chính quyền địa phương theo quy định.
Đảm bảo an toàn cả về người và phương tiện.
Trước tình hình dịch bệnh lở mồm long móng trên đàn gia súc đang diễn biến phức tạp.
Hôm nay, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã công bố dịch bệnh lở mồm long móng trên địa bàn huyện.
Theo quyết định công bố, vùng xảy ra dịch lở mồm long móng là xã Ea Que.
Vùng dịch uy hiếp là các xã Ea Hoa, Tân Hòa, Krông Na và vùng đệm là các xã Cua Knia, Ea Nuôi.
Để chủ động phòng.
Chống dịch lở mồm long móng.
Ủy ban nhân dân huyện Buôn Đôn quyết định thành lập Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh động vật cấp huyện và cấp xã.
Đồng thời chỉ đạo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trạm chăn nuôi và thú y huyện.
Thực hiện quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh lở mồm long móng để nhanh chóng dập tắt dịch.
Hiện nay, trạm chăn nuôi và thú y huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với các cán bộ thú y các xã tổ chức điều tra ổ dịch.
Khoanh vùng ổ dịch, lấy mẫu bệnh phẩm gửi đi xét nghiệm.
Thành lập các tổ, chốt kiểm dịch động vật và các sản phẩm từ động vật ra vào địa bàn huyện.
Hỗ trợ hóa chất sát trùng, vôi bột cho các hộ có gia súc mắc bệnh.
Hướng dẫn người dân cách phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Tuyên truyền vận động người dân không thả rông gia súc, buôn bán gia súc mắc bệnh.
Tăng cường kiểm tra, phát hiện dịch bệnh kịp thời để sớm có các biện pháp xử lý ổ dịch.
Thưa quý vị, với sự phát triển của các phương tiện truyền thông như điện thoại thông minh.
Mạng xã hội, nếu quan tâm bạn có thể dễ dàng xem các đoạn ghi hình cảnh bạo hành với phụ nữ.
Trong chương trình thời sự ngày hôm nay, chúng tôi xin được dành một phần thời lượng để phản ánh.
Về tình trạng bạo lực giới ở Việt Nam hiện nay và tìm câu trả lời cho việc phải làm sao để giảm.
Bạo lực giới, giúp phụ nữ Việt Nam tiếp cận bình đẳng với các cơ hội phát triển của xã hội.
Ngày 18 tháng 10 vừa qua.
Một clip được đăng tải trên mạng xã hội, ngay tại sảnh sân bay Nội Bài, cửa ngõ giao thương.
Quốc tế của thủ đô, hai người đàn ông đã có hành động túm tóc hành hung một phụ nữ trước sự.
Chứng kiến của nhiều người Việt Nam và khách quốc tế, dưới sức ép của công luận và sự chỉ đạo.
Trực tiếp từ Thủ tướng Chính phủ. Đến thời điểm này, hai người đàn ông đó đã bị Cục Hàng không.
Việt Nam cấm bay 12 tháng và một trong hai người là công chức của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đã bị sở này sa thải.
Nhưng đó là những gì.
Chúng ta thấy.
Bạo lực giới vẫn diễn ra hàng ngày trong những ngôi nhà tưởng chừng bình yên. Bạn không nhìn.
Thấy nó không có nghĩa là nó không tồn tại. Thực tế, 2/3 phụ nữ Việt Nam từng chịu.
Ít nhất một trong ba hình thức bạo lực về thể chất, tinh thần và tình dục trong đời. 87% nạn.
Nhân bạo lực gia đình không bao giờ tìm kiếm sự giúp đỡ của cơ quan chính quyền, dịch vụ chính thống.
Nhiều thế hệ được nuôi dạy và lớn lên với niềm tin rằng nam giới là phái mạnh, có quyền làm những hành.
Vi bạo lực với nữ giới. Ngược lại, phụ nữ tin rằng những việc như thế là bình thường, là một phần của.
Cuộc sống. Nguy hiểm hơn khi xã hội không cho rằng đấy là hành vi tội phạm.
Thời gian gần đây khi mà mạng internet phát triển ấy, thì cái việc ấy nó công khai hơn thì người ta cảm thấy nó trầm trọng hơn. Chứ còn thực chất thì cái việc ấy nó vẫn đã ngấm ngầm. Và nhưng mà người phụ nữ thì người ta cũng cam chịu. Mọi người công khai thì những cái đấy bị xã hội lên án rất là nhiều. Và những người xem những cái clip hay là những bài báo hay là những cái mẩu tin ấy, thì người ta có những cái nhận thức và người ta cũng tự bảo vệ người ta. Phụ nữ thì biết tự bảo vệ mình và nam giới.
Thì có những cái nó có những cái để mà người ta phải tự nhìn nhận vào mình và có những cái tổ chức xã hội để mà có những ý kiến trong điều kiện cần thiết thì nên hành chính để mà răn đe, mang tính răn đe đối với những người chồng mà có những hành động bạo lực gia đình như vậy.
Đảng và nhà nước ta luôn quan tâm đến việc hoàn thiện một môi trường thể chế, bảo đảm khả năng tiếp cận công bằng đến các nguồn lực và dịch vụ công cộng cho cả nam và nữ.
Tuy nhiên, nữ giới vẫn còn gặp những rào cản như trong vấn đề an sinh xã hội, giải quyết việc làm, đời sống gia đình.
Đang đòi hỏi cần những giải pháp cụ thể, thiết thực hơn giúp phụ nữ thật sự được tiếp cận bình đẳng với các cơ hội của xã hội.
Để một Việt Nam không còn bạo lực giới trong tương lai, thiết thực nhất, trước tiên, giáo dục về tình yêu thương và sự bình đẳng cần được đưa vào các hoạt động với trẻ nhỏ.
Nếu chúng ta có những em nhỏ ngoan, biết trân trọng người phụ nữ.
Thì ắt chúng ta sẽ có một xã hội không bạo lực.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Cải cách hành chính, sửa đổi lề lối làm việc, xây dựng hình ảnh người cán bộ, đảng viên, công chức viên chức tận tụy.
Gần dân là chương trình hành động của nhiều cơ quan đơn vị ở thành phố Hồ Chí Minh nhằm thực hiện tốt chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Từ một chi nhánh trực thuộc Bộ Công Thương được cổ phần hóa vào năm 2006, bằng sự nỗ lực quyết tâm của mình, đến nay đã có hàng trăm doanh nghiệp lớn nhỏ trong và ngoài nước là bạn hàng, đối tác chiến lược.
Từ một chi bộ nay đã trở thành một đảng bộ mạnh, có 12 chi bộ với gần 150 đảng viên.
Đảng bộ nhiều năm liên tục được công nhận là đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Chuỗi giá trị cốt lõi ấy đã tạo nên sự phát triển bền vững của công ty cổ phần tập đoàn Intimex Group.
Và điều đáng nói là những thành công trong hơn 10 năm qua của công ty Intimex được bắt nguồn từ việc xây dựng uy tín là hàng đầu trong mỗi cán bộ đảng viên, công nhân viên, mà trước hết phải kể đến vai trò tiên phong gương mẫu của những người đứng đầu doanh nghiệp này.
Đáng phải học tập và phấn đấu noi theo. Điểm mới của chỉ thị số 05 lần này là coi trọng việc học tập theo phong cách Hồ Chí Minh là một nội dung quan trọng của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Theo đó, nhấn mạnh vai trò của người đứng đầu, quan tâm nhiều hơn đến vấn đề đạo đức, phong cách của từng cán bộ, công chức và nhân dân.
Trên tinh thần đó, thời gian qua Đảng ủy Trường Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh đã kịp thời xây dựng những chương trình hành động cụ thể, tạo những chuyển biến rõ rệt trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhấn mạnh đến việc học tập theo phong cách của người, xây dựng môi trường sư phạm thật sự lành mạnh. Để tiếp tục thực hiện chỉ thị 05 thì nhà trường.
nhấn mạnh đến việc học tập theo phong cách của người xây dựng môi trường sư phạm thật sự lành mạnh
Với hơn 70 tổ chức cơ sở đảng, gồm 7.000 đảng viên, 22.000 công chức, viên chức và người lao động, một số nội dung quan trọng trong học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đảng bộ khối Dân chính Đảng Thành phố Hồ Chí Minh đã chọn là cải cách hành chính, sửa đổi lối làm việc.
Xây dựng hình ảnh người cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức tận tụy, gần dân.
Để thực hiện hiệu quả chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, Đảng ủy khối đã tập trung quán triệt cho cấp ủy các tổ chức cơ sở đảng nhận thức sâu sắc về việc thực hiện chỉ thị số 05.
Tổ chức xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện chặt chẽ, thống nhất từ trên xuống dưới, phát huy vai trò cấp ủy, người đứng đầu, nêu cao tính tiên phong, gương mẫu của cán bộ đảng viên với phương châm trên trước, dưới sau, trong trước ngoài sau, học tập đi đôi với làm theo, chú trọng việc làm theo bằng hành động cụ thể.
Chúng tôi yêu cầu là các cán bộ lãnh đạo đảng viên là phải thực sự nêu gương. Đây chính là một cái điều mà chúng tôi nâng tầm lên.
Chính vì vậy thì việc hoạt động về cái mô hình của nó thì chúng tôi cũng tập trung vào một số cái thiết thực để làm sao là phục vụ được cho bệnh nhân và trong cái ngành y tế.
Thì chúng tôi cũng thường xuyên tổ chức các đợt hoạt động từ thiện, khám ở tất cả các tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa của tất cả khắp các địa bàn trên cả nước của chúng ta.
Trong kế hoạch triển khai thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị đến năm 2021, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đề ra 6 nội dung trọng tâm.
Trong đó, việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh được đưa vào chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội 10 Đảng bộ thành phố, nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp và gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Đảng bộ Công ty Đầu tư Tài chính Nhà nước Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những đơn vị sớm triển khai thực hiện.
Chúng tôi đã nêu ra rất cụ thể những công việc và mỗi cán bộ, đảng viên, nhân viên, người lao động thì đều phải tự mình xây dựng.
Kế hoạch để mà tự giác thực hiện và cho đây là một công việc thường xuyên, trở thành một công việc thường xuyên và thực hiện tại chi bộ, tại ngay đơn vị của mình.
Từ những hoạt động cụ thể thiết thực của các tổ chức đơn vị tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ góp phần nâng cao chất lượng học tập.
Quán triệt và triển khai thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và kế hoạch số 54 của Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, đưa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trở thành việc làm thường xuyên quan trọng.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Hiệp định CETA không thể ký kết như kế hoạch.
Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ cam kết đẩy mạnh cuộc chiến chống IS.
Nhưng kế hoạch ký kết hiệp định này đã phải lùi lại vì EU chưa sẵn sàng.
Tối qua, chính phủ Canada thông báo hủy chuyến đi của Thủ tướng Justin Trudeau tới Bruxelles dự kiến trong ngày hôm nay.
Do các bên chưa thể kết thúc thương lượng.
Canada tuyên bố không đàm phán lại và sẽ ký CETA khi nội bộ EU thống nhất được lập trường.
Thông báo của Bộ Thương mại Canada hôm nay cho biết, Thủ tướng Justin Trudeau đã không lên đường tới Bruxelles để ký hiệp định CETA như kế hoạch.
Song khẳng định nước này sẵn sàng ký kết hiệp định quan trọng này ngay khi châu Âu sẵn sàng.
Trước đó, Canada tuyên bố không đàm phán lại hiệp định này.
Đồng thời gây sức ép với EU khi cho rằng liên minh này đang đi sai đường nếu không thể thống nhất thông qua việc ký kết CETA.
Về phía EU, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk vẫn hy vọng hiệp định CETA sớm được hoàn tất.
Đồng thời cảnh báo uy tín của EU trên trường quốc tế có thể bị suy giảm nếu không thể ký kết được hiệp định này.
Trong bối cảnh Anh quyết định rời EU, việc không thể ký CETA với Canada sẽ càng làm suy yếu lòng tin vào thể chế của EU như một khối thống nhất.
Đồng thời cản trở việc đàm phán các thỏa thuận khác.
Chỉ trong vòng 24 giờ sau khi đặc phái viên Liên Hợp Quốc về vấn đề Yemen, ông Ismail Ahmed đề xuất lộ trình chính trị nhằm chấm dứt xung đột tại quốc gia Trung Đông này.
Giao tranh đã bùng phát dữ dội trên khắp đất.
Nước Yemen khiến hàng chục người thiệt mạng.
Theo các nguồn tin quân sự, ít nhất 15 tay súng Houthi và 5 binh sĩ thuộc lực lượng ủng hộ Tổng thống Hadi đã thiệt mạng ngày hôm qua.
Khi các cuộc đấu súng quyết liệt giữa lực lượng trung thành với chính phủ Tổng thống Yemen Mansour Hadi và các chiến binh Houthi diễn ra tại khu vực phía đông thủ đô Sana.
Trước đó, tại cuộc gặp với đại diện Houthi ở thủ đô Sana ngày 25 tháng 10, đặc phái viên Liên Hợp Quốc Ahmed đã trình một đề xuất hòa bình tới lực lượng này.
Với mục tiêu thúc đẩy các triển vọng hòa bình tại Yemen.
Lộ trình chính trị nhằm giải quyết cuộc xung đột Yemen của ông Ahmed bao gồm 6 điểm then chốt.
Tuy nhiên, giới phân tích khu vực nhận định lực lượng Houthi sẽ khó có thể chấp nhận một số điều kiện trong đề xuất.
Như phải công nhận tính hợp pháp của Tổng thống Hadi, hạ vũ khí và rút khỏi các khu vực kiểm soát, trong đó có thủ đô Sana.
Tổng thống Mỹ Barack Obama và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ đã có cuộc điện đàm thảo luận về những bước đi tiếp theo.
Về cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại Iraq và Syri.
Hai bên đã cam kết đẩy mạnh cuộc chiến này.
Thông báo của Nhà Trắng cho biết Tổng thống Obama đánh giá cao những nỗ lực đối thoại giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Iraq.
Liên quan tới vai trò của Ankara trong chiến dịch chống IS tại Iraq.
Hai nhà lãnh đạo cũng khẳng định sự ủng hộ mạnh mẽ đối với vấn đề chủ quyền lãnh thổ của Iraq.
Song nhấn mạnh cần ngăn chặn lực lượng đảng công nhân người quốc PKK xây dựng căn cứ địa tại miền Bắc Iraq.
Liên quan tới cuộc chiến chống IS tại Syri.
Tổng thống Mỹ Obama ghi nhận những đóng góp quan trọng của Ankara.
Trong việc đẩy lùi lực lượng thánh chiến cực đoan tại khu vực biên giới giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Đồng thời cho rằng hai bên cần phối hợp chặt chẽ hơn nhằm duy trì sức ép lên IS.
Cũng liên quan cuộc chiến tại Syri cùng ngày.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu khẳng định nước này sẽ tiếp tục các chiến dịch chống IS tại Syri.
Bất chấp những cảnh báo trước đó của chính quyền Damas.
Nhà Trắng cho biết Mỹ chưa nhận được thông báo chính thức nào từ phía chính phủ Philippines.
Về việc đưa ra những thay đổi cụ.
Thể trong liên minh giữa hai nước.
Tuyên bố được Nhà Trắng đưa ra trong một cuộc họp báo thường nhật.
Thông báo với báo giới ngày hôm qua.
Nhà Trắng khẳng định chưa có bất kỳ thông báo chính thức nào.
Từ phía Philippines liên quan tới điều chỉnh quan hệ đồng minh lâu năm giữa hai nước.
Trong chuyến thăm Nhật Bản.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte tiếp tục khiến dư luận quốc tế bất ngờ.
Khi tuyên bố ông muốn trong 2 năm tới, quân đội nước ngoài phải rút toàn bộ khỏi nước này.
Ông Duterte đồng thời cho hay.
Ông sẵn sàng hủy bỏ những thỏa thuận hợp tác quân sự hiện hành để đạt được điều này.
Tuy nhiên, Tổng thống Duterte không nói rõ binh sĩ của nước nào mà ông đang ám chỉ tới.
Ngoài ra, Tổng thống Duterte cũng tái khẳng định rằng.
Sẽ không có thêm bất kỳ cuộc diễn tập quân sự chung nào với Mỹ.
Tình hình bất ổn chính trị tại Venezuela tiếp tục gia tăng căng thẳng.
Hôm qua 26 tháng 10, đụng độ đã xảy ra giữa lực lượng cảnh sát và người biểu tình.
Phản đối Tổng thống Nicolas Maduro tại nhiều thành phố lớn, khiến hàng chục người bị thương.
Phe đối lập tuyên bố sẽ tiếp tục các cuộc biểu tình và đình công trong thời gian tới.
Nhằm gia tăng sức ép lên chính phủ của ông Maduro.
Trong khi đó, Tổng thống Maduro tuyên bố sẽ đập tan mọi âm mưu đảo chính.
Hàng trăm nghìn người đã tham gia vào các cuộc biểu tình phản đối Tổng thống Maduro.
Tại nhiều thành phố và khu vực trên cả nước.
Phe đối lập cũng kêu gọi tiến hành một cuộc tổng đình công kéo dài 12 tiếng vào ngày mai, 28 tháng 10.
Đồng thời khẳng định sẽ sử dụng quyền đa số tại Quốc hội.
Để thúc đẩy việc truy cứu trách nhiệm của Tổng thống Maduro.
Liên quan tới cuộc khủng hoảng kinh tế nghiêm trọng của Venezuela trong thời gian qua.
Một số vụ đụng độ đã xảy ra giữa lực lượng an ninh và người biểu tình.
Phe đối lập thông báo có ít nhất 120 người bị thương và gần 150 người bị bắt giữ.
Trong khi đó, Bộ Nội vụ Venezuela cho biết một cảnh sát bị bắn chết trong cuộc biểu tình tại bang miền Trung Miranda.
Tuy nhiên, phe đối lập tuyên bố vụ việc này không liên quan tới những người biểu tình.
Một thẩm phán liên bang Mỹ vừa thông qua lần cuối thỏa thuận dàn xếp.
Trị giá 14,7 tỷ đô la Mỹ của hãng sản xuất ô tô Đức Volkswagen.
Liên quan tới bê bối gian lận khí thải tại nước này.
Theo thỏa thuận, các chủ xe Volkswagen được lựa chọn giữa bán lại, chấm dứt hợp đồng, mua trả góp xe.
Hoặc sửa chữa miễn phí xe của mình cho phù hợp với tiêu chuẩn khí thải của Mỹ.
Bên cạnh đó, các chủ xe cũng sẽ nhận được một khoản bồi thường tiền mặt.
Volkswagen cũng sẽ dành 2,7 tỷ đô la trong 3 năm để hỗ trợ các dự án giảm thiểu khí thải trên toàn nước Mỹ.
Và thêm 2 tỷ đô la đầu tư trong 10 năm để phát triển các dòng xe không gây ô nhiễm khí thải.
Tuy nhiên, thỏa thuận chỉ áp dụng đối với các xe động cơ diesel dung tích 2 lít, 4 xi lanh bán ra trong giai đoạn từ 2009 tới năm 2015.
Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành của Volkswagen tại châu Mỹ Henrik Vogt Epken.
Nhận định đây là dấu mốc quan trọng trong hành trình giải quyết bê bối khí thải của hãng này tại Mỹ.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.